Công an tp Hồ Chí Minh vừa thông tin chính thức về nguyên nhân vụ hỏa hoạn khiến 5 người thiệt mạng tại quận 9.
Đồng thời khen thưởng cho lực lượng phá án, nghi can bị bắt là hàng xóm của gia đình nạn nhân.
Sau khi phòng kỹ thuật hình sự công an tp Hồ Chí Minh có kết luận nguyên nhân vụ cháy là do có tác động từ bên ngoài.
Nghi có người dùng xăng gây cháy, công an đã giả soát các đối tượng hình sự nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đặt nghi vấn đối tượng Nguyễn Hữu Phước.
Sinh năm 1982, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, là hàng xóm nhà sát vách với gia đình nạn nhân nên đã mời làm việc và Phước đã thừa nhận hành vi phạm tội. Thời gian gần đây thì một số.
Cũng thường đưa các bạn bè về rồi ăn nhậu, cho nên là để xe choáng hết cái lối đi. Cho nên là Phước cũng đã nhiều lần đề nghị phải để xe cho nó gọn lại, nhưng mà các con của bà Huệ thì cũng không có thực hiện cái việc này, cho nên dẫn đến là cái thù tức. Cái thứ hai đó là Phước cũng trình bày cái động cơ gây án, đó là muốn đe dọa đối với bà Huệ, bởi vì Phước cũng có một cái ý định là muốn mua lại cái nền nhà này. Trước thành tích khám phá nhanh vụ án nghiêm trọng này.
Nhất là đang trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã đánh giá cao công tác điều tra phối hợp đồng bộ của công an quận.

Thành phố và Bộ Công an đã nhanh chóng tìm ra nguyên nhân vụ cháy và dấu hiệu tội phạm.
Đồng thời trao thưởng cho 6 đơn vị tham gia phá án.